Vào lúc 0 giờ ngày 25 tháng 1, tức đêm 30 Tết, từ nguồn kinh phí xã hội, người dân và du khách đã được thưởng thức những màn pháo hoa chào năm mới rực rỡ sắc màu tại ba điểm bắn: cầu Nguyễn Văn Trỗi, giáp ranh giữa quận Hải Châu, Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn, trước trung tâm hành chính quận Liên Chiểu và phía tây trụ sở Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Hòa Vang.
Cũng trong đêm giao thừa, lãnh đạo thành phố đã đến thăm và chúc Tết Đảng bộ, chính quyền xã Hòa Khương thuộc huyện Hòa Vang, trung tâm nuôi dưỡng trẻ mồ côi thuộc Hội Chữ thập đỏ thành phố Đà Nẵng, thăm và tặng quà các chiến sĩ cảnh sát giao thông, lực lượng tuần tra 911, Công an thành phố Đà Nẵng.